Sáng ngày 22 tháng 6 tại Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm đã diễn ra lễ phát động sáng tác triển lãm tranh biếm họa với chủ đề Phòng chống tham nhũng.
Sáng tác triển lãm được phát động với mục đích giới thiệu đến công chúng những tác phẩm châm biếm với tinh thần xây dựng, hướng thiện và nhân văn.
Ban tổ chức vận động các họa sĩ vẽ biếm họa chuyên và không chuyên tham gia sáng tác, gửi tác phẩm tham dự để triển lãm.
Giới thiệu những tác phẩm nghệ thuật biếm họa, phản ánh những vấn đề trong công cuộc phòng chống tham nhũng, phê bình và lên án những thói hư tật xấu.
Những vấn đề tiêu cực gây bức xúc trong xã hội. Đồng thời ủng hộ những việc làm tốt, những hành động đẹp hướng thiện và nhân văn, tự phê bình và phê bình.
Theo quy định, tranh biếm họa tham dự triển lãm là tranh được sáng tác trong thời gian từ năm 2016 đến năm 2017.
Tranh gửi tham gia triển lãm, ban tổ chức không trả lại. Mỗi tác giả gửi nhiều nhất là 10 tranh.
Trong tranh có thể có lời thoại hoặc không lời thoại. Tranh được chọn trưng bày sẽ được in trên pano để trưng bày ở ngoài trời.
Thời gian địa điểm nhận các tác phẩm từ ngày 4 tháng 9 năm 2018 đến ngày 7 tháng 9 năm 2018 tại Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm, số 38 Cao Bá Quát, quận Ba Đình, Hà Nội.